Sáng ngày 2 tháng 10 tại Hà Nội, Tổng công ty Kinh tế Kỹ thuật Công nghiệp Quốc phòng.
Cục Kinh tế Bộ Quốc phòng, Cục Trang bị và Kho vận Bộ Công an và Công ty trách nhiệm hữu hạn.
IFEC và Expo Service phối hợp tổ chức lễ khai mạc triển lãm quốc tế về quốc phòng và an ninh Việt Nam.
Triển lãm nhằm giới thiệu và trao đổi các giải pháp, thiết bị và công nghệ phục vụ cho ngành quốc phòng.
Và an ninh giữa Việt Nam và cộng đồng quốc tế. Đây là hoạt động phù hợp với xu thế chung của thế giới.
Là dịp quảng bá các sản phẩm công nghiệp quốc phòng và an ninh Việt Nam tới cộng đồng quốc tế.
Là cơ hội cho cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp quân đội nghiên cứu, trao đổi kinh nghiệm.
Tiếp cận nhiều loại trang bị, công nghệ tiên tiến trên thế giới, tiếp nhận và chuyển giao công nghệ quốc phòng.
Và an ninh mới từ các nhà sản xuất, chuyên gia quốc tế hàng đầu ngay tại triển lãm.
Triển lãm sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 10.
Tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Hà Nội, số 91 Trần Hưng Đạo, thành phố Hà Nội.